Phát hiện đường dây thầu đề hoạt động liên huyện với số tiền giao dịch đánh bạc hàng ngày lên đến vài trăm triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ chia làm 6 tổ đột kích 6 điểm.
Ở huyện Châu Thành, Hòa Thành và thành phố Tây Ninh để bắt quả tang và mời 15 đối tượng có liên quan về trụ sở làm việc.
Tăng vật thu giữ là một xe ô tô, 9 xe mô tô, 16 điện thoại di động các loại, 15 quyển sổ ghi đề trên 190 triệu đồng.
Và 56 viên nén màu xanh nghi là ma túy.
Tại trụ sở công an, qua test nhanh 15 đối tượng phát hiện 5 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Công an tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự 9 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.